Tại buổi tiếp đại sứ New Zealand Heike Manning, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định.
Việt Nam luôn coi trọng quan hệ đối tác toàn diện với New Zealand, đánh giá cao nền nông nghiệp phát triển của New Zealand.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị New Zealand tạo những điều kiện thuận lợi để sớm hoàn tất các thủ tục.
Mở cửa thị trường cho các loại nông sản đặc sản của Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị New Zealand tiếp tục hỗ trợ Việt Nam phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Thông qua các chương trình học bổng, xây dựng và hoàn thiện khung trình độ quốc gia, xây dựng chương trình dạy tiếng Anh cho Việt Nam.
Thông báo về tình hình khí hậu, môi trường của nước ta trong thời gian qua, trong đó có việc hạn hán xâm nhập mặn nghiêm trọng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị New Zealand chia sẻ kinh nghiệm trong các hoạt động thích ứng với biến đổi khí hậu.
Hỗ trợ phát triển nông nghiệp bền vững.
Về phía mình, đại sứ New Zealand Heike Manning bày tỏ mong muốn trong thời gian tới.
Hai nước sẽ có thêm nhiều chuyến thăm cấp cao để tiếp tục đưa quan hệ hai nước phát triển mạnh mẽ và sâu sắc hơn.
Đặc biệt mong muốn Chủ tịch Quốc hội sớm sang thăm lại New Zealand.
Tiếp đại sứ Philippines Noel Savigon, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chào mừng đại sứ sang công tác nhiệm kỳ tại Việt Nam.
Chúc mừng Philippines đã có những vị lãnh đạo nhà nước, quốc hội mới.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Việt Nam đánh giá cao và luôn hợp tác chặt chẽ với.

Củng cố và tăng cường quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước, góp phần tích cực vào việc duy trì đoàn kết thống nhất ASEAN.
Cho rằng Việt Nam và Philippines đều có những quan điểm chung về các giải pháp giải quyết tình hình ở Biển Đông, đều là thành viên tích cực của ASEAN.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị hai nước cần tiếp tục phối hợp chặt chẽ, triển khai những nội hàm đối tác chiến lược để đưa quan hệ đi vào chiều sâu, hiệu quả và thực chất hơn nữa.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị trong năm 2017, hai nước ủng hộ lẫn nhau.
Hoàn thành tốt vai trò chủ nhà APEC của Việt Nam và chủ nhà hội nghị cấp cao ASEAN của Philippines.
Về phần mình, Đại sứ Philippines Noel Servigon khẳng định Philippines luôn mong muốn giữ gìn và phát triển mối quan hệ tốt đẹp với Việt Nam.
Trong thời gian tới, hai nước sẽ tiếp tục hướng đến hợp tác trên nhiều lĩnh vực, đặc biệt tập trung vào phát triển quan hệ kinh tế, công tác lập pháp.
Xây dựng sự phối hợp trong việc tìm kiếm cứu hộ, cứu nạn, hỗ trợ ngư dân giữa các địa phương của hai nước, tăng cường công tác phòng chống tội phạm ma túy.